Đã từ lâu, những bệnh nhân phong luôn nằm trong nhóm đối tượng dễ bị tổn thương.
Mặc dù bệnh phong đã được chữa khỏi nhưng vẫn còn không ít người e rè khi tiếp xúc với họ.
Và ngay cả chính bản thân những bệnh nhân này cũng mặc cảm vì di chứng trên cơ thể mình.
Nhằm san sẻ và động viên giúp các bệnh nhân Phong có thêm niềm tin vào cuộc sống.
Và đón một cái Tết đủ đầy ấm áp, Bệnh viện Gia Liễu Trung ương đã thường xuyên tổ chức các đoàn tới thăm.
Và tặng quà tại các bệnh viện phong trên cả nước mỗi độ Tết đến xuân về.
Những ngày cận Tết, không khí tại khu điều trị phong Bệnh viện Gia Liễu Bắc Ninh nhộn nhịp hơn ngày thường.
Tiếng cười của các cụ ông cụ bà cũng rộn ràng hơn khi đón đoàn bác sĩ và các mạnh thường quân đến tặng quà Tết Nguyên đán 2019.
Không chỉ là những món quà vật chất mà hơn cả đó còn là món quà của sự quan tâm, đồng cảm.
Trước chúng tôi mắc bệnh thì chúng tôi lo nghĩ rất là phiền muộn rồi xã hội không quan tâm.
Thế rồi nói chung là đều khổ.
Nhưng bây giờ được xã hội quan tâm rồi các đoàn, các đoàn thể rồi các nơi các sở đến cho chúng tôi như thế này là chúng tôi rất mừng.
Bệnh nhân phong đã, đang và rất cần, sẽ rất cần cái sự quan tâm của không chỉ cán bộ ngành da liễu.
Mà của toàn xã hội, của tất cả các cấp chính quyền để họ là những người chịu thiệt thòi.
Để bây giờ họ có thể được bù đắp phần nào trong cuộc sống.
Khu điều trị phong Bệnh viện Gia Liễu Bắc Ninh.
Hiện đang điều trị cho 77 cụ, mỗi cụ đều mang trên mình di chứng nặng nề của căn bệnh phong.
Ở đây có người vẫn nhớ không khí Tết, nhưng cũng có người đã lâu lắm rồi chẳng biết Tết là như thế nào.
Những chuyến thăm hỏi chúc Tết của đoàn bác sĩ giúp họ có một cái Tết đầy đủ hơn.
Nhưng cũng mang lại niềm vui cảm nhận không khí Tết đã về.
Muốn gửi gắm để cộng đồng cũng hỗ trợ cùng với bệnh viện.
Để tham gia vào công tác chăm sóc cho bệnh nhân Phong.
Thì để như vậy khi có sự hỗ trợ của cộng đồng.
Thì chất lượng cái kết quả chăm sóc bệnh nhân sẽ tốt hơn.
Đa số bệnh nhân phong của chúng tôi là thực sự họ rất là thiệt thòi.
Mang trong mình rất là nhiều di chứng, rồi thì lại sự kỳ thị của cộng đồng.
Cả nước hiện có 17 khu điều trị phong, riêng khu vực phía Bắc là 11.
Những chuyến thăm hỏi tặng quà Tết từ lâu đã là hoạt động thường niên của Bệnh viện Gia Liễu Trung ương.
Kết hợp với các tổ chức thiện nguyện.
Những lời thăm hỏi, những cái nắm tay đã giúp những bệnh nhân phong vơi đi hiu quạnh khi Tết đến xuân về.